Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 Online chiều ngày mùng 3 Tết của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, đầu xuân năm mới, các lực lượng phối hợp tại tỉnh Lào Cai đã xuất sắc lập chiến công mới.
Cụ thể vào rạng sáng ngày hôm nay, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai.
Điện Biên và lực lượng công an đã triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy với số lượng đặc biệt lớn.
Từ khu vực Tam Giác Vàng qua Lào vào Việt Nam và đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Bắt 4 đối tượng, các lực lượng thu giữ 144 bánh heroin, 3 xe máy cùng nhiều tăng vật khác.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 15 phút sáng nay ngày 3 tháng 2, trên quốc lộ 279 thuộc địa phận thôn Ngầm Thỉn.
Xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm chủ trì phối hợp.
Với bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai phá thành công chuyên án ma túy, bắt Giàng Thị Sông.
Dân tộc Mông, trú tại xã Lùng Khẩu Nhìn.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, thu giữ tại chỗ 72 bánh heroin, một xe máy và một số tăng vật khác.
Tiếp đó vào hồi 4 giờ 45 phút tại ngã ba Nậm He, xã Mường Tùng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Và công an tỉnh Điện Biên phá thành công chuyên án ma túy, bắt Tráng A Má, người dân tộc Mông.
Trú tại xã Leng Su Sìn, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Vật chứng thu giữ tại chỗ là 72 bánh heroin và một xe máy.
Mở rộng điều tra, tại xã Chăn Nưa, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, lực lượng chức năng đã bắt tiếp.
Hai đối tượng trong đường dây này là Tẩn A Trả, dân tộc Giao, trú tại xã Sa Phi Lìn, huyện Sinh Hồ.
Tỉnh Lai Châu và Tráng A Lù, chú tại xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, thu giữ một xe máy.
Lực lượng đánh án đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Các đối tượng có nhiều thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt, triệt để lợi dụng thời gian nghỉ Tết và ban đêm.
Để vận chuyển ma túy nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Chuyển sang các thông tin khác, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra vụ cướp giật tài sản.
Trên đường Phạm Văn Đồng, đoạn gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức, khiến một nghi can cướp giật ngã xe tử vong.
Nghi can tử vong được xác định là nam giới sinh năm 1993, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin ban đầu, vào tối mùng 1 Tết, tức ngày mùng 1 tháng 2 dương lịch, đối tượng trên điều khiển xe máy một mình.
Và cùng hai nghi can khác đi chung một xe máy lưu thông trên đường Phạm Văn Đồng để cướp tài sản.
Phát hiện người thanh niên chở theo một cô gái đeo túi xách, cả ba áp sát rồi ra tay giật, tháo chạy về hướng cầu vượt Linh Xuân.
Nạn nhân chi hô và truy đuổi theo, cả ba nghi can điều khiển xe máy với tốc độ cao.
Tháo chạy đến gần cầu Gò Dưa, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Do không làm chủ được tốc độ nên đối tượng điều khiển xe máy một mình đã ngã xe bất động.
Hai nghi can còn lại thấy đồng bọn bị ngã đã chạy đến lấy xe tháo chạy. Đối tượng bị thương nặng và tử vong tại chỗ.
Công an tp Thủ Đức khám nghiệm hiện trường, điều tra và truy xét hai nghi can còn lại.
Sáng nay, các lực lượng chức năng của Công an tỉnh Con Tum đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Con Tum.
Tiến hành dựng lại hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô và xe máy xảy ra vào đêm mùng 2 Tết khiến hai người thương vong.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 2 tháng 2, Nguyễn Hữu Huy, trú tại phường Phù Đồng, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 81A23139 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ Con Tum đi Gia Lai.
Khi đến đoạn cầu thôn 2 xã Hòa Bình, thành phố Con Tum thì va chạm với xe mô tô biển kiểm soát 82B2.
Do A Thao, chú tại xã Đoàn Kết, thành phố Con Tum điều khiển, chở theo A Thia đi theo hướng ngược lại.
Hậu quả, A Thao tử vong tại chỗ, A Thia bị thương nặng, cả hai xe đều hư hỏng nặng.
Nguyên nhân ban đầu xác định xe mô tô đã lấn làn đường nên đâm vào phần đầu bên phụ của xe ô tô.
Cả A Thao và A Thia đều có nồng độ cồn vượt quá mức cho phép khi điều khiển xe tham gia giao thông.
Vụ cháy nhà dân vừa xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại đường Nguyễn Chí Thanh, phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã được lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời có mặt dập tắt hoàn toàn.
Cụ thể vào lúc 9 giờ 15 phút sáng nay, tức ngày mùng 3 Tết, người dân phát hiện cột khói cao bốc lên tại một nhà hàng ở địa chỉ trên.
Nên đã báo cho lực lượng chữa cháy.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã điều 4 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tại đây, ngọn lửa bao trùm toàn bộ tầng 1, lượng khói khí độc lớn khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Sau hơn 30 phút đồng hồ, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn, thiệt hại của vụ cháy đang được thống kê.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội, bắt 14 đối tượng tham gia.
Vào tối ngày 2 tháng 2, tức ngày 2 Tết, công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang 14 đối tượng đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc bầu cua tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội, thu giữ tại hiện trường một bộ lắc bầu cua, 5 xe máy.
Và gần 50 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp với Công an thị xã Bình Minh và Công an huyện Bình Tân.
Cũng vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc.
Vào khoảng 13 h ngày hai tháng 2, lực lượng công an kiểm tra khu đất trống thuộc ấp Đông Hòa 2, xã Đông Thành, thị xã Bình Minh.
Phát hiện bắt giữ 7 đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền, tạm giữ tại hiện trường hai con gà, một cân đồng hồ, 9 xe mô tô cùng số tiền 8 triệu đồng.
Cùng ngày vào lúc 21 giờ, lực lượng công an bất ngờ ập vào căn nhà hoang thuộc ấp Tân Hữu, thị trấn Tân Cuối, huyện Bình Tân, bắt giữ 15 đối tượng.
Đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền. Tại hiện trường, công an tạm giữ nhiều bộ bài tây đã qua sử dụng và hơn 50 triệu đồng.
Hai vụ vận chuyển thuốc lá lậu vừa bị lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Vào khoảng 14 h ngày 2 tháng 2, tại khu vực xã biên giới Lạc Quế, huyện Tri Tôn, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện trên xe mô tô biển kiểm soát 61D1 32616 do Nguyễn Thị Tuyết, trú tại huyện Tịnh Biên điều khiển, cất giấu hơn 280 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero.
Cũng với thủ đoạn trên, vào khoảng 12 giờ 40 phút cùng ngày, cũng tại khu vực xã Lạc Quới, huyện Tri Tôn, tổ công tác phát hiện bắt quả tang Lê Trọng Hậu, sinh năm 2002, trú tại huyện Tịnh Biên, sử dụng xe mô tô biển kiểm soát 67M59272 đang vận chuyển gần 250 bao thuốc lá lậu nhãn hiệu Hero được cất giấu trong cốp xe.
Thưa quý vị và các bạn, Tết đến xuân về là thời điểm mà người người nhà nhà đều quây quần bên nhau để chào đón một năm mới.
Và cũng như bao Tết trước.
Tết Nhâm Dần năm nay, lực lượng công an đều phải tạm gác lại niềm vui riêng, đảm bảo quân số, sẵn sàng ứng trực, đấu tranh với các loại tội phạm để giữ gìn an ninh trật tự và bình yên cho nhân dân.
Và đến dân dân, lắng nghe ý kiến nhân dân để kịp thời tham mưu với cấp trên để nhằm đảm bảo về an ninh trật tự tại địa phương với phương châm gác cho dân vui xuân đón Tết.
Năm nay dù ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19, thế nhưng không khí đón Tết của người dân tỉnh Cà Mau nói chung, xã Tạ An Khương Đông, huyện Đầm Dơi nói riêng vẫn nhộn nhịp.
Một phần do dịch bệnh COVID-19 đã từng bước được kiểm soát, mặt khác do tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Các phong trào quần chúng tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng đi vào chiều sâu, nhất là mô hình ánh sáng an ninh do Công an huyện Đầm Dơi vận động và triển khai thực hiện đã đem lại hiệu quả tích cực.
Nó có ánh sáng lên rồi, tội phạm nó sẽ giảm dần, nó không còn hồi đó trước đây thì nó có cũng có trộm cắp, nhưng có ánh sáng giờ nó không còn là có trộm cắp là giật và không còn nó là gây rối mất trật tự an ninh trên địa bàn cái xóm ấp nữa.
Với sự hy sinh thầm lặng của lực lượng cán bộ chiến sĩ công an trên khắp các địa bàn, người dân nơi đây đã đánh giá cao bởi với họ, nơi nào có lực lượng công an thì nơi ấy an ninh trật tự được giữ vững.
Thì tôi rất tin tưởng bởi vì trong thời gian qua thì dịch bệnh rất khó khăn mà ngành công an đã đi vào tuyến đầu chống dịch mà còn giữ được an ninh trật tự rất tốt cho bà con.
Thì trong dịp Tết này.
Thì ngành công an sẽ làm tốt cái nhiệm vụ để bảo vệ an ninh an toàn cho người dân ăn Tết, là bản thân tôi thì tôi rất tin tưởng ngành công an làm tốt cái nhiệm vụ này.
Năm tới chúng ta còn phải lập nhiều thành tích trong vấn đề phát triển kinh tế, giữ gìn an ninh trật tự.
Nhưng phải tập trung cùng với nhân dân phòng chống cho được cái dịch bệnh.
Phức tạp ở địa phương, làm sao cho cái dịch bệnh ngày càng là tiêu đi, để cho dân chúng ta tự do làm ăn, để cho chúng ta được một năm mới đó phát triển kinh tế tốt hơn, toàn diện hơn năm rồi.